khi nhận được yêu cầu làm giả chứng in số khung số máy của xe lên giấy đăng ký
và tùy địa bàn nơi xe đăng ký sẽ thay đổi tên người cấp cho phù hợp
Danh cùng chú huyện Duyên Hải, Trần Văn Khởi và Lâm Tuấn Anh cùng huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận chuyên làm giả giấy tờ xe mô tô với giá trung bình từ 500.000 đồng đến 1.500.000 đồng cho mỗi xe. Phần lớn các loại xe chứng nhận làm giấy tờ giả đều là xe không rõ nguồn gốc, xuất xứ hoặc là xe trộm cắp.
cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan
Chữ ký. Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.
Tiếp theo là những thông tin lực lượng công an triệt xóa các ổ bạc tại hai tỉnh là Vĩnh Long và Vĩnh Phúc.
Tại Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh.
Vừa triệt phá một vụ đá gà ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo tại khu đất vườn của ông Trần Văn Ninh, trú tại xã Song Phú, huyện Tam Bình.
Có một nhóm thanh niên đang chơi đá gà.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 29 thanh niên tụ tập đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 80 triệu đồng, 46 xe mô tô, 30 điện thoại di động.
Bảy con gà và nhiều dụng cụ dùng vào việc đá gà.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đơn vị vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc, bắt giữ 8 đối tượng.
Tại nhà của Phan Bá Khánh, trú xã Việt Xuân, huyện Vĩnh Tường.
Tám đối tượng bị bắt quả tang vì hành vi đánh bạc đều trú tại địa bàn xã Việt Xuân, huyện Vĩnh Tường.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là gần 50 triệu đồng và một số tăng vật liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Khi đi rút tiền ở ngân hàng, nhất là rút một số tiền lớn, mọi người dân cần hết sức cảnh giác.
Tránh để cho người khác biết mà nảy sinh lòng tham dẫn đến hành vi phạm pháp.
Vào ngày 28 tháng 10, bà Hoàng Thị Hường ở xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Vào ngân hàng trên đường Trần Hưng Đạo, thành phố Phan Thiết rút 300 triệu đồng tiền mặt.
Khi biết thông tin, Trần Hữu Biệt chú huyện Hàm Thuận Bắc đã nảy sinh ý định cướp.
Khi về gần đến nhà, chờ lúc bà Hương mở cốp xe máy lấy tiền, đối tượng đã dùng dao khống chế.
Tuy nhiên bà Hương đã kịp thời truy hô nên đối tượng bỏ chạy.
Lúc này anh Hà Thanh Phong lái xe taxi nhận điện thoại của một thanh niên thuê xe đi từ xã Hàm Cường.
Đến xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc với giọng nói khả nghi nên đã khống chế bắt đối tượng.
Và giao công an thành phố Phan Thiết.
Tại đây, đối tượng Biệt đã khai nhận hành vi cướp tài sản bất thành của mình.
Hiện công an huyện Hàm Thuận Nam tỉnh Bình Thuận đã khởi tố vụ án và ra quyết định tạm giam Trần Hữu Biệt.
Tại tỉnh Bình Định, cuối tháng 10 vừa qua, Công an huyện Hoài Nhơn đã làm rõ một băng nhóm trộm xe máy.
Quá trình điều tra cho thấy, chính tâm lý chủ quan, mất cảnh giác của người dân đã vô tình tạo cơ hội cho kẻ gian lộng hành.
Nằm ở phía bắc tỉnh Bình Định, giáp ranh với tỉnh Quảng Ngãi.
Thời gian gần đây, địa bàn huyện Hoài Nhơn liên tục xảy ra tình trạng mất trộm xe máy.
Đáng chú ý, đối tượng nhằm vào những nhà dân ở các đường hẻm vắng để gây án.
Phần lớn bà con chủ quan sơ hở để xe không khóa khuất tầm nhìn.
Đối tượng rất chuyên nghiệp, chúng phá khóa quá nhanh khiến người dân không kịp trở tay.
Mở cửa ra dòm, dòm mở, thấy nó đề, thấy tiếng xe đề, mở mắt dòm là không thấy xe nữa.
Cái chạy ra mới dòm là nó đã vứt rồi.
Trước tình trạng đó, bên cạnh phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để chủ động phòng ngừa, đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoài Nhơn tập trung lực lượng rà soát các đối tượng nổi.
Các đối tượng từng có tiền án tiền sự về hành vi trộm cắp xe máy.
Đồng thời tập trung nắm tình hình tại các tụ điểm có khả năng đối tượng tụ tập để tiêu xài, ăn chơi bằng số tiền có được từ việc bán tài sản trộm cắp. Nắm bắt được cái thông tin của nhiều nguồn.

Sau quá trình điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng.
Thái Kế Bình và Trần Quang Vũ cùng trú thị trấn Bồng Sơn, huyện Hoài Nhơn.
Chúng khai nhận không chỉ thực hiện các vụ trộm ở địa bàn huyện Hoài Nhơn.
Mà còn thực hiện nhiều vụ trộm ở các huyện lân cận và một số tỉnh khác.
Khi vô nhà mà không thấy có người, tôi cùng Bình vô dắt ra một chỗ đoạn trống.
Rồi lấy chổi quét mở bẩn bên.
Phải ra, rồi rút một cọng dây lưỡi với một cọng dây mát chỗ chìa khóa.
Rồi lấy một cọng kẽm xỏ vô chỗ cọng mát rồi cọng lửa mô bin sườn.
Để khởi động xe, rồi ráp lại rồi chạy.
Bước đầu, qua đấu tranh, công an huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định xác định.
Băng nhóm này đã thực hiện hơn chục vụ trộm xe máy.
Hiện tại, 4 chiếc xe trong số đó đã được thu hồi.
Và đang làm thủ tục trao trả tài sản cho bị hại.
Phần cuối như thường lệ là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh Quý vị và các bạn.
Hồi 7 giờ ngày 5 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 10,1 độ Vĩ Bắc, 108,7 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu khoảng 110 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quý, mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km. Đến 13 h ngày 5 tháng 11.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên bờ biển tỉnh Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong 6 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển.
Theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi vào đất liền.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Đông Nam Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Với các tỉnh khu vực phía Tây Bắc Bộ, 2 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Sang đến ngày mùng 8, trời sẽ có mưa rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Còn các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong trưa chiều nay cũng như là ngày mai.
Thời tiết tại khu vực vẫn phổ biến ít mưa, có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ tăng lên ngưỡng 27 ba mươi độ.
Tuy nhiên, từ ngày thứ hai đầu tuần.
Thời tiết sẽ có sự chuyển biến, trời sẽ có mưa rào và rông.
Sau đó khoảng từ ngày mùng 8, khối khí lạnh từ phía Bắc di chuyển xuống phía Nam.
Nên khu vực tiếp tục có mưa, nên nhiệt độ có xu hướng giảm.
Cao nhất ngày từ 23 đến 26 độ, trời có khả năng chuyển rét.
Còn đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày hôm nay, khu vực này phổ biến là ít mưa.
Tuy nhiên trong ngày mùng 6 và ngày mùng 7, khu vực này cũng có mưa rải rác vào đêm và sáng.
Sau đó khoảng từ ngày mùng 8.
Do ảnh hưởng kết hợp với đới gió đông bắc tầng thấp.
Nên mưa có xuống tăng hơn ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 8.
Đêm và sáng nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng gió nhẹ.
Riêng hai tỉnh là Ninh Thuận và Bình Thuận do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nên tại đây vẫn sẽ có mưa to đến rất to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Các tỉnh khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 8 trời mây thay đổi.
Có mưa vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ cao nhất ngày.
Giao động từ 27 đến 30 độ, về đêm nhiệt độ giảm xuống còn 20 đến 23 độ.
Trời mát mẻ và dễ chịu.
Khu vực Nam Bộ, từ nay cho đến sáng ngày 6 tháng 11.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sẽ có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến trong khoảng là từ 50 đến 100 mm.
có nơi trên 150 mm và rải rác có rông. Trong mưa rông.
Có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Từ ngày mùng 7 cho đến ngày mùng 8, mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác tại các tỉnh miền Tây.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.